Hôm qua, trong khi thi công công trình mở rộng cụm cửa khẩu quốc tế Lao Bảo thuộc nhóm Ca Tăng.
Thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị. Đơn vị thi công đã phát hiện một quả bom.
Có chiều dài 1,1 m, trọng lượng hơn 113 kg, nằm sâu dưới lòng đất gần 1,5 mét.
Nhận được tin báo, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã trực tiếp đến hiện trường xử lý.
Đưa quả bom lên khỏi mặt đất. Được biết, đây là loại bom MK81 do quân đội Mỹ sản xuất và ném.
Xuống địa bàn thị trấn Lao Bảo trong những năm chiến tranh nhằm ngăn chặn sự tiến công nổi dậy.
Của quân và dân địa phương trong chiến dịch giải phóng huyện Hướng Hóa nhưng không phát nổ.
Sau khi đưa quả bom lên khỏi mặt đất, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã di chuyển.
Quả bom về bãi nổ tập trung để hủy nổ. Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã lập.
Biên bản tạm dừng thi công nhằm đảm bảo an toàn tại khu vực.